Tại hội nghị thông tin cho báo chí, ông Võ Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Chỉ còn một số khu ấp thuộc vùng đỏ, 100% các huyện thị đã công bố vùng xanh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng đã có văn bản hướng dẫn các doanh nghiệp mở lại hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, hướng dẫn đi lại của người dân.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh đã có trên 85% các doanh nghiệp trong khu công nghiệp đã hoạt động trở lại.
Bằng các phương án sản xuất 3 tại chỗ, một cung đường hai điểm đến.
Các doanh nghiệp đặt tiêu chuẩn ba xanh: nhà máy xanh, công nhân xanh, nhà trọ xanh.
Về vấn đề người dân từ các tỉnh thành muốn quay lại Bình Dương làm việc.
Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết sẽ phối hợp với Bộ Công an.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế để tham mưu cho Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có một hướng dẫn đi lại liên tỉnh trong vùng sớm nhất.
Trong đó cơ bản là những ai đã tiêm đủ 2 liều vaccine, xét nghiệm âm tính.
Khai báo y tế đầy đủ sẽ được đi lại giữa các tỉnh thành.
Về vấn đề công dân về quê tự phát, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên cho biết, hiện nay chủ trương của chính phủ.
Và Bình Dương là không để người dân tự phát đi về mà phải đưa về bằng các phương tiện tập trung.
Công cộng để dễ cho công tác quản lý, kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên, người dân lại muốn tự ý đi xe máy về quê, không muốn đăng ký đi xe khách chuyên chở tập trung.
Nên đã xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Vừa qua có tình trạng người về quê chửi bới, ném gạch đá vào lực lượng chức năng.
Nhưng sau đó đã được vận động, người về quê đã quay lại nơi xuất phát trong trật tự. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.